Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã tiếp nhận ủng hộ công tác phòng chống dịch COVID-19 từ Ban Nội chính Trung ương.
Và một số công ty doanh nghiệp, các tổ chức xã hội.
Tiếp nhận 100 triệu đồng từ Ban Nội chính Trung ương, đồng chí Trần Thanh Mẫn cho biết.
Trong những ngày vừa qua, tinh thần yêu nước, đoàn kết dân tộc, sự đồng thuận của người dân trong và ngoài nước.
Đã tạo sức lan tỏa rất lớn và thiết thực trong việc chung tay đẩy lùi dịch bệnh.
Những tấm lòng cùng nghĩa cử cao đẹp cũng như sự vào cuộc của toàn hệ thống chính trị.
Được thể hiện bằng kết quả ủng hộ với số tiền lên đến trên 700 tỷ đồng.
Cùng với việc người dân thực hiện nghiêm các biện pháp của chính phủ.
Thì ngày Việt Nam đẩy lùi được dịch bệnh sẽ rất gần.
Cùng ngày, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tiếp nhận thêm hơn 500 triệu đồng.
Từ các công ty doanh nghiệp và các tổ chức xã hội.